Trình là thông tin chính thức về thiệt hại tài sản do vụ cháy trung cư khu đô thị Sa La.
phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội xảy ra vào tối ngày 11 tháng 10 gây ra.
Chiều qua ngày 12 tháng 10, Đại tá Nguyễn Văn Sơn, Phó Giám đốc Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Thành phố Hà Nội đã có cuộc trao đổi với báo chí xoay quanh vấn đề xảy ra cháy này.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng làm 10 người bị thương do nhiễm khói.
Trong đó có 4 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy. Khoảng 400 xe máy, 50 xe đạp bị cháy.
Trong đó có 35 xe máy bị cháy hoàn toàn và một ô tô bị ảnh hưởng nhiệt bong tróc sơn.
Toàn bộ kết cấu tầng hầm của tòa nhà bị thiệt hại do nhiệt.
Bước đầu xác định nguyên nhân là do chập điện xảy ra từ tầng hầm.
Nơi bố trí các tủ điện, các xe máy, xe ô tô. Sau đó cháy lan lên các tầng.
Trước khi đám cháy xảy ra, người dân có nghe tiếng nổ to phát ra tại đây.
Đại tá Nguyễn Văn Sơn cho biết, tòa nhà CT4A, CT4B của trung cư Sala là chi nhánh dịch vụ nhà ở.
Và quản lý khu đô thị Mường Thanh thuộc doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên.
Đã được Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội thẩm duyệt nhưng chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Đại tá Nguyễn Văn Sơn cũng cho biết, hiện nay trên toàn thành phố Hà Nội có 121 công trình.
Chưa được nghiệm thu và thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó có 68 công trình không đảm bảo về kỹ thuật, thiết kế thi công hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Công trình không đảm bảo về giao thông, tiếp cận phòng cháy chữa cháy, an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Công trình không đảm bảo lối thoát nạn an toàn.
Công trình không đảm bảo ngăn cháy lan.
Liên quan đến vụ cháy trung cư CT4B, khu đô thị Sa La này, ông Lê Hồng Sơn cũng cho biết.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản yêu cầu Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố và các ngành chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Đề xuất giải pháp xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Và để đảm bảo an ninh trật tự, khắc phục hậu quả và ổn định cuộc sống người dân tại khu vực này.
Ubnd tp yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Hà Đông chủ động phối hợp với các ngành chức năng.
Bố trí địa điểm hướng dẫn các hộ gia đình tạm cư tại các điểm do quận bố trí.
Hoặc những địa điểm thuận tiện để chờ khắc phục hậu quả.
Trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, thời gian qua tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã xảy ra một số vụ mất cắp tài sản, đồ vật, hành lý của hành khách khi đi máy bay.
Gây không ít tâm lý lo lắng trong dư luận.
Thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết, Bộ Giao thông Vận tải đã ký chương trình phối hợp.
Với Bộ Công an để có kế hoạch điều tra giám sát công tác phục vụ hành lý của hành khách.
Ở các sân bay trong dịp cao điểm lễ Tết sắp tới.
Các vụ việc trộm cắp tài sản và của hành khách sẽ bị điều tra và xử lý nghiêm.
Trong 9 tháng qua, Trung tâm An ninh Hàng không đã trực tiếp phát hiện 15 trường hợp.
Nhân viên phục vụ mặt đất lấy đồ vật, tài sản trong hành lý của hành khách mang ra ngoài.
Ngoài ra còn phát hiện bắt quả tang một trường hợp nhân viên hàng không trộm cắp xăng dầu.
Tám trường hợp hành khách lấy đồ của nhau tại khu vực an ninh.
Hỗ trợ an ninh các sân bay địa phương xác minh làm rõ 4 trường hợp hành khách lấy đồ nhầm của nhau.
Để giải quyết tình trạng nêu trên, trong thời gian tới, Trung tâm An ninh Hàng không sẽ kiểm tra.
Thường xuyên, bất thường các vị trí trọng yếu, tiến hành cải trang thành nhân viên của các đơn vị.
Để kiểm tra giám sát tại khu vực băng chuyền, chất xếp hành lý, cửa cổng ra vào, kiểm tra ngẫu nhiên.
Hành lý ký gửi và xách tay, đảm bảo nhân viên an ninh soi chiếu, tuyệt đối không được tự ý tiếp xúc.
Với hành lý. Về công tác giám sát qua hệ thống camera, hiện cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã lắp đặt hầu hết tại các khu vực nhà ga như ga quốc tế và ga quốc nội. Trong năm nay.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ tiếp tục lắp đặt thêm 130 camera để đảm bảo việc giám sát.
Được liên tục.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, tại Hậu Giang, Công an huyện Vị Thủy vừa phối hợp.
Cùng công an thành phố Vị Thanh phá nhanh vụ trộm xe máy, bắt khẩn cấp đối tượng Lê Hùng Anh.
Trú tại ấp 4 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan điều tra, Lê Hùng Anh khai nhận vào tối ngày 10 tháng 10, sau khi nhậu xong.
Y và Bùi Văn Triều, tên gọi khác là Tam Mao, trú tại khu vực 4, phường 7, thành phố Vị Thanh.
Rủ nhau mượn xe mô tô của một người quen đi trộm cắp tài sản.
Sau khi chạy lòng vòng đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 10, hai tên đến địa bàn ấp 3.
Thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy thì đột nhập vào một nhà dân lấy được một xe máy Yamaha.
Hiệu Sirius rồi tìm cách phá khóa đem về thành phố Vị Thanh cất giấu.
Và thay biển số giả. Đến 23 giờ cùng ngày, khi hai đối tượng đang điều khiển chiếc xe vừa trộm được.
Trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Vị Thanh thì anh bị cơ quan công an bắt giữ cùng tang vật.
Còn tên Triều đã nhanh chân chạy thoát, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Theo đó, qua nhiều ngày theo dõi, các trinh sát biết được có một nhóm.
Đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc tại quán cà phê không số.
Ở khu phố 5, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Nhóm này đánh bạc công khai trong quán cà phê.
Khi trinh sát ập vào bắt quả tang thì một đối tượng trong chiếu bạc sợ hãi nhảy xuống sông để trốn thoát.
Nhưng sau đó bị cơ quan chức năng bắt được.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1974, quê Đắk Lắk.
Đàm Mạnh Hà sinh năm 1964, ngụ quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, Cao Việt Thành sinh năm 1984, quê Nghệ An.
Nguyễn Thái Phong sinh năm 1982, quê Bình Thuận, Đặng Văn Trí sinh năm 1982, quê Gia Lai.
Nguyễn Văn Mười sinh năm 1963, quê Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, công an thu giữ hơn 32 triệu đồng và một số bộ bài.
Sòng bạc trong quán cà phê hoạt động từ trưa đến chiều tối.
Mức đánh bạc có khi lên đến vài triệu đồng mỗi ván.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã xuất hiện một số đối tượng lợi dụng công nghệ thông tin để tổ chức đánh bạc với quy mô lớn.
Lôi kéo hàng trăm người tham gia, số tiền giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Diễn biến phức tạp và thủ đoạn tinh vi của loại tội phạm này luôn đặt ra những khó khăn thách thức.
Đối với lực lượng công an trong công tác đấu tranh và phòng ngừa.
Chỉ bằng những thiết bị liên lạc nhỏ gọn như thế này, đối tượng Vũ Thúy Huyền.
Trú tại tổ 10 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Có thể tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua số lô, số đề ở bất kỳ địa điểm nào.
Số đối tượng tham gia đánh bạc với Huyền sau khi bán số lô, số đề cho các con bạc.
Đã tổng hợp lại và sử dụng điện thoại di động để nhắn tin chuyển số lô, số đề cho Uyên.
Các đối tượng này đã hưởng phần trăm tranh lệch giữa việc ghi số lô, số đề cho khách.

các đối tượng đã được nhận bài năm
Quả đấy là vào là nó khác có cái chi tiết ra. Quá trình trinh sát trực tiếp đối tượng Huyền thì lực lượng trinh sát của chúng tôi đã mất rất nhiều thời gian, công sức.
Để xác minh các thư ký của đối tượng Huyền.
Nhưng với lòng quyết tâm của lực lượng trinh sát và cán bộ điều tra.
Điều tra viên quyết tâm phá án và bắt đối tượng Huyền.
Khi đối tượng Huyền đang tổ chức cho hơn 10 con bạc đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Những năm gần đây, tình hình tội phạm cờ bạc lợi dụng công nghệ cao.
Để hoạt động phạm tội trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có xu hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Các đối tượng đã sử dụng mạng internet, mạng điện thoại di động để tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, sóc đĩa, mua bán số lô, số đề.
Với nhiều đối tượng tham gia, số tiền giao dịch lên tới hàng chục tỷ đồng.
Từ năm 2014 đến nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã triệt phá 5 vụ sử dụng công nghệ cao để đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Quá trình các đối tượng sử dụng mạng internet để đánh cá độ bóng đá.
Và dùng mạng internet để đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trên mạng.
Thì gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng trinh sát và lực lượng điều tra viên.
Khi mà trinh sát hoặc thu thập tài liệu chứng cứ để khởi tố các đối tượng ra trước pháp luật.
Quá trình đấu tranh thì thu thập được rất ít các thông tin, tài liệu.
Đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc là công việc vô cùng gian nan, khó khăn, vất vả.
Đòi hỏi cần phải có sự vào cuộc của các cấp các ngành chức năng.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Tới các tầng lớp nhân dân, học sinh, sinh viên.
Đồng thời tập trung tấn công truy quét, triệt phá các tụ điểm.
Đường dây các đối tượng lợi dụng công nghệ thông tin để đánh bạc.
Thưa quý vị, trước tình trạng khai thác cát trái phép tại khu vực ven đê sông Hồng.
Thuộc xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng với đoàn công tác.
Đã trực tiếp đến hiện trường yêu cầu chính quyền địa phương xử lý rứt điểm tình trạng khai thác cát lậu.
Trước mắt Hà Nội và Hưng Yên cần khẩn trương phối hợp triển khai lực lượng.
Cùng với các đơn vị của Bộ Công an chủ động lên phương án xử lý triệt đề.
Bằng các biện pháp hành chính, kể cả xử lý hình sự, lập lại trật tự.
Chấm dứt tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Đồng thời xác định rõ trách nhiệm của địa phương và các ngành chức năng.
Đã để xảy ra tình trạng trên.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Tại khu vực ven đê sông Hồng thuộc xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Giáp danh với Khói Châu Hưng Yên, thường xuyên có 16 tàu cuốc, tàu hút các loại.
Hoạt động trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 giờ sáng và từ 21 giờ đến 1 giờ sáng ngày hôm sau.
Trong số 16 tàu này có 6 tàu tải trọng khoảng 300 mét khối.
Được lắp 4 đến 6 máy hút có công suất lớn liên tục hút cát trực tiếp.
Khoảng thời gian hút từ 30 đến 45 phút một tàu.
Số còn lại là các tàu công suất nhỏ hơn từ 80 đến 150 mét khối.
Lắp máy hút công suất nhỏ nhưng thời gian hút thì dài hơn.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cũng đã xác định cụ thể.
Những đối tượng là chủ các tàu, bãi khai thác cát trái phép.
Việc khai thác cát trên sông hoàn toàn không có giấy phép.
Thưa quý vị, có thể nói vì lợi nhuận mà hầu hết các địa phương có tuyến sông trên cả nước.
Đều xuất hiện tình trạng cát tặc lộng hành.
Thời gian qua, khá nhiều cơ quan báo chí đã đưa tin về tình trạng khai thác cát sạn trái phép.
Trên thượng nguồn sông Hương thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào ngày 4 tháng 8 vừa qua, Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải cũng đã có công văn.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế kiểm tra thông tin trên.
Đồng thời có biện pháp xử lý, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Vậy trong hơn 2 tháng qua, tình trạng khai thác cát sạn trên sông Hương.
Đã có những chuyển biến như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày 20 tháng 7 đưa tin về việc.
Thượng nguồn sông Hương đoạn qua thôn Vĩ Dạ thuộc địa phận xã Thủy Bằng.
Thị xã Hương Thủy và thôn Đình Môn, xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà.
Là những điểm nóng khai thác cát lậu từ nhiều năm nay.
Khu vực trên có đến 19 bãi tập kết cát sỏi trái phép nằm ngay trong khu dân cư.
Trong đó địa phận thị xã Hương Thủy có 10 bãi tập trung.
Nhận được phản ánh trên, ngay trong ngày 21 tháng 7.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh.
Chỉ đạo lực lượng kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát sỏi trái phép.
Các chủ phương tiện vận chuyển khoáng sản không có nguồn gốc.
Vi phạm quy định về an toàn giao thông. Môi trường coi như là.
Trên sông Hương là không được là khai thác cát sạn. Hôm nay là lực lượng coi như là cảnh sát đã làm việc, nhưng mà chúng tôi vẫn có cái ước nguyện với cơ quan nhà nước là tạo điều kiện công ăn việc làm cho một số coi như là hộ mà đã có con em đông và sắm đò khai thác cát sạn dọc trên hai bờ sông Hương. Trong vài năm trở lại đây, hơn 100 hộ dân sống bằng nghề khai thác cát sạn trên sông Hương.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã cấp phép khai thác cho một số doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, yêu cầu các doanh nghiệp được cấp phép phải đảm bảo việc tổ chức cho các hộ gia đình cùng khai thác cát sỏi.
Tuy nhiên, trên thực tế đã có nhiều người lén lút khai thác cát sỏi ở lòng sông.
Từ cái điều kiện thực tế thì các cái tàu thuyền nó sử dụng các cái phương tiện, đặc biệt là các cái máy hút với công suất rất là lớn.
Do vậy chỉ trong vòng chưa đầy 30 phút thì đã xong một cái thuyền, một cái tàu.
Tuy nhiên, với thực trạng trên thì chúng tôi tổ chức một tổ công tác gần như 24 trên 24 giờ trên tuyến sông Hương.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm, kiên quyết các trường hợp khai thác lậu.
Tính đến thời điểm này, các doanh nghiệp lớn được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác cát sạn như Tuyết Liêm, Phú Vĩnh.
Đang hoạt động trong mốc ranh giới của mình.
Đồng thời tình trạng các thuyền ghe khai thác nhỏ, lẻ, khai thác trái phép cũng đã không còn xuất hiện trên khu vực thượng nguồn sông Hương nữa.
đồng thời tình trạng các thuyền ghe khai thác nhỏ lẻ khai thác trái phép cũng đã không còn xuất hiện trên khu vực thượng nguồn sông hương nữa
Tất cả những lý do trên đã khiến cho quá trình giải quyết dứt điểm tình trạng vi phạm kéo dài thêm thời gian.
Đồng thời mất đi sự quyết liệt trong công tác đấu tranh với nạn khai thác cát trái phép này.
Ngày hôm qua, nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Ninh Kiều tại thành phố Cần Thơ đã bị ngập sâu trong nước.
Do cơn mưa lớn kéo dài gần 3 giờ đồng hồ khiến cuộc sống của người dân bị xáo trộn.
Các tuyến đường bị ngập sâu trong nước trên địa bàn quận Ninh Kiều gồm Xô Viết Nghệ Tĩnh, Võ Thị Sáu.
Ung Văn Khiêm, Lý Tự Trọng, quốc lộ 91B, Nguyễn Văn Linh, Trần Hưng Đạo.
Đặc biệt là hàng chục hẻm ở tuyến đường 3/2 Ngô Quyền, Phạm Ngũ Lão, Cách mạng tháng 8 ngập rất sâu từ 40 đến 60 cm.
Ngập nặng do cơn mưa lớn đúng vào giờ tan sở, học sinh tan trường nên đã xảy ra tình trạng kẹt xe cục bộ tại nhiều điểm.
Nhiều tuyến đường ngập sâu trong nước khiến giao thông đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông Cần Thơ đã phải chốt chặn ở các điểm ngập úng sâu để phân luồng, tránh ách tắc giao thông tại các điểm ngập.
Theo thống kê, hiện thành phố Cần Thơ có 62 điểm thường xuyên ngập khi có mưa lớn và triều cường.
Dịch sốt xuất huyết vẫn tiếp tục bùng phát mạnh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi khi đã có gần 1.000 trường hợp mắc bệnh.
Lo lắng nhất hiện nay là trong số gần 100 ổ dịch sốt xuất huyết được phát hiện tại Quảng Ngãi thì đều tập trung ở những khu vực nông thôn, vùng ngoại ô có nhiều bụi rậm và vật chứa nước nhưng không được xúc rửa sạch sẽ, là môi trường cho lăng quăng bọ gậy phát triển mạnh.
Vì thế, để kiểm soát những khu vực có nguy cơ cao gây bệnh sốt xuất huyết, trong những ngày qua, ngành y tế Quảng Ngãi cùng với chính quyền các địa phương đã đồng loạt mở chiến dịch diệt lăng quăng bọ gậy trên quy mô toàn tỉnh, xem đây là một trong những biện pháp hữu hiệu ngăn chặn và giảm số ca mắc sốt xuất huyết mới. Gần 200 người gồm cán bộ y tế, các hội đoàn thể và lực lượng đoàn.

Sở Y tế Quảng Ngãi chỉ đạo các cơ sở y tế trực thuộc tiếp tục tăng cường giám sát ca bệnh, đồng thời xây dựng kế hoạch phòng chống sốt xuất huyết 3 tháng cuối năm.
Trong đó, nhiệm vụ cấp bách là tập trung diệt lăng quăng bọ gậy. Bởi đây là thời điểm được nhận định là khả năng bùng phát dịch bệnh sốt xuất huyết cao nhất trong năm.
Ngoài ra, sẽ cấp hóa chất, máy phun và các dụng cụ cần thiết để các địa phương tập trung phòng chống dịch bệnh.
Tôi cũng đã đề xuất với các cái viện là cấp các cái hóa chất diệt ấu trùng để tăng cường công tác là bỏ vào các hồ cây cảnh, các cái dụng cụ chứa nước mà sinh hoạt mà điều kiện người dân họ không có thau rửa hàng ngày.
Cũng đã góp phần những cái này để diệt ấu trùng và lăng quăng, để góp phần mà chặn đứng cái khâu đầu tiên để giảm cái yếu tố các vector nguy cơ.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện toàn tỉnh đã ghi nhận trên 900 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết tại 11 huyện, thành phố trong tỉnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đang dồn sức triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để ngăn chặn và giảm dần các ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, phụ nữ không được sinh con trong nhà mà phải sinh và ở trong rừng 10 ngày rồi mới được về nhà là tập tục từ lâu đời của người Bơ Nông, vùng núi cao Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tưởng chừng tập tục này đã được xóa bỏ, nhưng thật đáng tiếc giữa cuộc sống văn.
Ngày nay, tập tục này vẫn còn tồn tại trong một số bộ phận đồng bào Bơ Nông ở miền núi cao, với bao rủi ro cho người phụ nữ.
Đã đến lúc cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền các cấp để đảm bảo quyền lợi thiết thực cho người phụ nữ.
Phóng sự sau được thực hiện tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Dưới ngôi làng 8B xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, hai mẹ con chị Hồ Thị Hao một mình vượt cạn, tự cắt nhau rốn và chăm sóc con mình ngay dưới đất với một vài tấm lót.
Trong một túp lều được dựng lên trước đó. Thực phẩm cho người mẹ chỉ là măng, sắn và một ít chuối.
Mặc dù lo cho vợ, song vì tập tục của làng nên anh Hồ Văn Bôn cũng không biết làm gì hơn ngoài việc đi rừng kiếm rau tiếp tế lương thực. Sợ sợ có hết cái làng mình mà. Cái làng mình cơ. Cái làng mình không cho mình về ở nhà thì mình ở bên này luôn cho.
Hết cỡ mấy ngày em về ở nhà. Con thứ một cũng để con sinh ngoài luôn mà. Ở chỗ này hay chỗ khác anh? Chỗ nhà trời cũ rồi. Nhưng mà ở ngoài này có sợ nguy hiểm cho mẹ con không? Có chứ. Thì nên đào, vừa còn lại đào nữa này. Ừ. Đào gì? Đào bùn là đào chế. À. Sau khi sinh 10 ngày tuổi ngoài rừng, muốn trở về nhà, cha mẹ cháu bé phải làm lễ cúng cho làng.
Từ bao đời, ở đây vẫn tồn tại nhiều tập tục mà nếu không thực hiện thì mọi sự rủi ro ngẫu nhiên nào đó đều bị đổ tội cho sinh linh bé bỏng mới chào đời. Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ khánh thành dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Dự án có chiều dài hơn 81 km, sau 2 năm kể từ ngày khởi công đến nay, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua Quảng Ngãi đã về đích, hoàn thành trước thời gian 3 tháng. Dự án hoàn thành và đưa vào khai thác sẽ góp phần rất lớn trong việc hoàn thiện mạng lưới kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ của tỉnh Quảng Ngãi nói riêng và của cả vùng kinh tế trọng điểm miền Trung nói chung, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh. Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét thống nhất với Bộ Tài chính cho phép cơ quan cấp giấy phép lái xe quốc tế được tạm thu là 135.000 đồng một giấy phép lái xe quốc tế. Theo ông Nguyễn Văn Quyền, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam, lệ phí cấp giấy phép lái xe quốc tế này là tương đương với mức thu hiện đang áp dụng đối với bằng lái xe vật liệu PET. Để đáp ứng nhu cầu được cấp giấy phép lái xe quốc tế của các cá nhân theo quy định tại Thông tư số 29/2015 TT BGTVT, Tổng cục Đường bộ Việt Nam dự kiến sẽ thực hiện thí điểm cấp giấy phép lái xe quốc tế kể từ ngày 15 tháng 10 tới đây. Vào sáng ngày hôm qua ngày 12 tháng 10, một chiếc